Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Sóc Trăng về tình hình phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Báo cáo với Thủ tướng Chính phủ tại buổi làm việc, Bí thư Tỉnh ủy Sóc Trăng Nguyễn Văn Thể cho biết, tốc độ tăng trưởng kinh tế của tỉnh bình quân hàng năm đạt hơn 10%, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, tăng dần tỷ trọng công nghiệp, xây dựng và dịch vụ, sản xuất công nghiệp xuất khẩu hàng hóa tiếp tục tăng trưởng.
Năm 2016 toàn tỉnh có khoảng 8.000 hộ thoát nghèo, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 15,9.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận, biểu dương những kết quả Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã đạt được về phát triển kinh tế xã hội trong những năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh, nhiệm kỳ